Liên quan đến vụ việc một cán bộ cảnh sát giao thông bị đối tượng điều khiển xe mô tô lao thẳng vào người gây tử vong trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên vào ngày 30 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án hình sự chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 30 tháng 11 năm 2017, tổ công tác của đội tuần tra số 2 phòng 10 Cục Cảnh sát Giao thông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Tại km số 66 thuộc xóm nước 2 xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên, phát hiện xe mô tô đi vào đường cấm, người điều khiển và người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm.
Đồng chí Thiếu tá Trần Văn Vang, cán bộ của tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng đối tượng điều khiển xe mô tô đã không chấp hành mà lao thẳng vào đồng chí Vang, làm đồng chí Vang bị thương nặng và tử vong.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận người điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 20E1 26609 lao vào đồng chí Vang là Hoàng Văn Trường sinh năm 1993.
Người ngồi sau là Trương Văn Đạo sinh năm 1994, cùng chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Trường là đối tượng đã từng có một tiền án về hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.